Theo kết quả khảo sát do VCCI vừa tiến hành cho thấy, lượng đơn hàng mới của doanh nghiệp khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã giảm trên hơn 80%, nguyên nhân là do những tác động của dịch Covid-19.
Tình hình sản xuất kinh doanh của phần lớn doanh nghiệp giảm đi, trong đó lượng đơn hàng mới giảm 80,7%, tổng doanh thu giảm 77.
Lượng mua nguyên vật liệu đầu vào giảm 61,6% và hiệu suất sử dụng máy móc thiết bị giảm 61,1%. Trong khi đó, chỉ một số ít doanh nghiệp cho hay việc sản xuất kinh doanh tăng lên.
Xuất phát từ những tác động như nêu trên, 6 tháng đầu năm 2020, GRDP của đồng bằng sông Cửu Long chỉ tăng 2,08%, đây là mức tăng trưởng thấp nhất trong 10 năm qua.